Tại buổi họp báo, đại diện các cơ quan báo chí quan tâm nhiều đến vấn đề Hoa Kỳ áp mức thuế chống bán phá giá.
Đối với cá tra nhập khẩu từ Việt Nam và việc gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu đối với thủy sản của Việt Nam.
Vấn đề này hiện Hiệp hội Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam và Tổng cục Thủy sản đang phối hợp với các doanh nghiệp.
Và các bên liên quan chuẩn bị nội dung để kháng kiện lại phán xét này.
Và Gio Linh, tỉnh Quảng Trị về tình trạng hàng chục kg cá biển bị chết trôi giạt vào bờ.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị phối hợp với các ban ngành chức năng.
Để tiến hành kiểm tra, phân tích và bước đầu đã xác định được nguyên nhân.
Theo đó, nguyên nhân ban đầu khiến cá chết trôi giạt vào khu vực xã Triệu An, Triệu Vân là do một số ngư dân.
Khai thác gần bờ dưới sức ép.
Của cá và nước nên lưới bị rách, đồng thời một số cá bị sức ép nên bị chết và trôi giạt vào ven bờ.
Ngoài ra do một số tàu cá ngoại tỉnh làm nghề lưới chụp gần bờ có sử dụng đèn cao áp để khai thác.
Số lượng cá vớt lên chưa hết nên trôi giạt vào bờ.
Sau khi xác định được nguyên nhân, chính quyền địa phương phối hợp với đồn biên phòng đóng quân trên địa bàn.
Đã tiến hành thông báo cho người dân, tránh hoang mang trong dư luận.
Góp phần ổn định tình hình chính trị xã hội trên địa bàn.
Theo thông tin từ chính quyền xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Ba người đã bị thương vong do bất cẩn trong việc xử lý thực bì để chuẩn bị trồng rừng.
Theo đó, vào khoảng 14 h ngày 2 tháng 4, khi gia đình bà Triệu Thị Huệ thực hiện việc phát dọn.
Xử lý thực bì chuẩn bị trồng rừng. Do bất cẩn để xảy ra cháy, ngọn lửa cháy to gặp gió mạnh.
Đã cháy lan sang rừng cây của gia đình bên cạnh.
Bà Huệ đã cùng người làm tiến hành dập lửa.
Tuy nhiên, do lửa cháy lớn khiến bà Triệu Thị Huệ, 55 tuổi và chị Lý Thị Oanh, 40 tuổi.
Tử vong vì bị bỏng và ngạt khói.
Còn chị Lý Thị Thu, 36 tuổi, bị thương, hiện đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên.
Sức khỏe đang dần ổn định.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các cơ quan chức năng của xã Dân Tiến và huyện Võ Nhai.
Đã đến hiện trường chỉ đạo giải quyết vụ việc.
Đồng thời tổ chức đoàn đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ mỗi gia đình có nạn nhân tử vong số tiền 5 triệu đồng.
Và gia đình có người bị thương 2 triệu đồng.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Lúc 14 giờ chiều nay, lực lượng phòng cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy PC 47.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với Công an huyện Phú Lộc.
Bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi tàng trữ ma túy dạng đá.
Từ nguồn tin của người dân.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm ma túy công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và công an huyện Phú Lộc đã bắt quả tang đối tượng Huỳnh Công Trãi.
Còn gọi Cu Đen, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Ở tại thôn Phú Cường, xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang tàng trữ trái phép một số lượng lớn ma túy dạng đá.
và các vật dụng để sử dụng ma túy.
Được biết, đối tượng Huỳnh Công Trãi đã từng có 3 tiền án.
Ba tiền sự về tàng trữ, mua bán ma túy.
Hiện đang sinh sống tại địa phương, không có nghề nghiệp ổn định.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục khám xét nhà đối tượng này.
Và điều tra làm rõ hành vi vi phạm để xử lý theo đúng pháp luật.
Thưa quý vị, một vụ cháy xảy ra hôm nay tại một trung cư 14 tầng.
Ở quận Ratchathewi, thủ đô Bangkok.
đã khiến hơn 60 người bị thương và ít nhất 3 người thiệt mạng.
Trong đó hai người được xác định là công dân Thái Lan.
Đáng chú ý trong số người bị thương.
Có 13 người là công dân Việt Nam.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bùng phát từ tầng 5 của tòa nhà.
Sau đó nhanh chóng lan rộng ra các tầng.
Nguyên nhân được xác định là do hệ thống dây điện đã cũ gây nên chập cháy bên trong tường.
Khiến công tác cứu hỏa tại chỗ không thể thực hiện.
Hàng chục chiếc xe cứu hỏa và cứu thương đã được điều động tới để dập lửa.
Cũng như cấp cứu những người bị thương.
Tới khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, vụ cháy cơ bản đã được khống chế.
Theo các nhân viên cứu hỏa, trong số 3 nạn nhân tử vong.
Một người chết do ngạt thở trong căn phòng ở tầng 12.
Và hai người còn lại tử vong khi đang trên đường cấp cứu tới bệnh viện.
Hai trong số ba người này được xác định là công dân Thái.
Người còn lại chưa rõ danh tính.
Được biết, tòa trung cư này đã được xây dựng từ cách đây 30 năm.
Tập trung phần lớn là sinh viên thuê trọ.
Trong đó có rất nhiều sinh viên Việt Nam hiện đang học tập tại Thái Lan.
Nhiều người sống sót sau vụ việc cho biết.
Khi ngọn lửa bùng phát, hệ thống báo cháy của tòa nhà đã không hoạt động. Không có báo cháy gì hết, đèn báo cháy là nó hư rồi, nó không hoạt động. Cái tiếng đập cửa rất là to và mọi người hỏi.
ngay khi nhận được tin báo
Đại sứ Việt Nam tại Thái Lan Nguyễn Hải Bằng đã lập tức liên hệ.
Với lực lượng chức năng của Thái Lan để nắm tình hình.
Đồng thời tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ và động viên các nạn nhân người Việt trong vụ cháy trên. Thì cho đến nay thì chúng tôi được biết là có tất cả là 13 nạn nhân là lưu học sinh và những người đang đi làm, người Việt Nam đang đi làm tại Bangkok. Thì có 11 người vẫn còn đang điều trị trong các cái bệnh viện khác nhau của Thái Lan. Hai người đã hồi phục và được ra viện. Chúng tôi cũng đã làm việc với lại các bác sĩ điều trị thì được biết là tất cả các nạn nhân Việt Nam chỉ bị tình trạng là bị ngạt khói và sẽ sớm được điều trị và sẽ sớm được ra viện trong nay mai.
Hiện tại, lực lượng chức năng của Thái Lan đã phong tỏa tòa nhà.
Đồng thời tiến hành điều tra nguyên nhân vụ việc.
Hàn Quốc sẽ cử một đoàn gồm 7 thành viên tới tham dự các cuộc thảo luận với phía Triều Tiên trong tuần này.
Nội dung cuộc thảo luận sẽ tập trung vào vấn đề nghi thức ngoại giao.
Và đảm bảo an ninh cho cuộc gặp thượng đỉnh liên triều vào cuối tháng 4 tới.
Phía Hàn Quốc thông báo đoàn công tác của nước này do ông Cho Han Ki.
Thư ký Tổng thống về lễ tân làm trưởng đoàn.
Ngoài ra còn có ông Shin Young Uk, quan chức cao cấp phụ trách vấn đề bảo đảm an ninh của Tổng thống.
Và ông Kang Hyuk-ki, giám đốc trung tâm báo chí tại Nhà Xanh.
Nội dung của các cuộc thảo luận lần này tập trung vào vấn đề bảo đảm an ninh.
Nghi thức ngoại giao và thông cáo báo chí.
Theo kế hoạch, phái đoàn công tác của hai miền Triều Tiên sẽ tổ chức các cuộc thảo luận.
Tại phía nam làng đình chiến Panmunjom ngày 4 tháng 4.
Đây là cuộc làm việc cấp cao đầu tiên giữa hai miền được tiến hành tại đây kể từ năm 2009.
Sau một loạt chuyến ngoại giao con thoi tới Hàn Quốc, Thụy Điển, Phần Lan, Trung Quốc.
Gần đây, các quan chức cấp cao Triều Tiên đang tiếp tục các nỗ lực nhằm mở rộng hoạt động ngoại giao.
Nhằm gây dựng ảnh hưởng quốc tế cũng như thu hút sự ủng hộ.
Trước thềm các cuộc gặp thượng đỉnh riêng rẽ theo kế hoạch của Triều Tiên với quan hệ Hàn Quốc và Mỹ.
Hãng tin Yonhap ngày 3 tháng 4 cho biết.
Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Ri Yong Ho sẽ tham dự một hội nghị cấp bộ trưởng của phong trào không liên kết.
Diễn ra trong 2 ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 4 tại thủ đô Baku của Azerbaijan.
Hội nghị diễn ra ngay sau cuộc họp của các quan chức cấp cao với nhóm 120 quốc gia thuộc phong trào không liên kết.
Trong khi đó, hãng Sputnik cũng cho biết sáng mùng 3 tháng 4.
Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Ri Yong Ho đã tới thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc để từ đó đi Baku.
Tuy nhiên, hiện Bình Nhưỡng chưa xác nhận thông tin này.
Ngoài ra, theo kế hoạch, ông Ri Yong Ho sẽ có chuyến công du Moscow vào khoảng giữa tháng 4 này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cũng cho biết.
Hai bên đang xem xét tổ chức một chuyến thăm của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tới Nga trong tương lai gần. Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự.